Sáng ngày 27 tháng 1, tức ngày mùng 3 Tết Nguyên đán, tại thôn Thanh Hoa, xã Trung Thành, thị xã Phổ Yên, tỉnh Thái Nguyên.
Đã diễn ra lễ hội xuống đồng và phát động lễ Tết trồng cây Xuân Canh Tý 2020.
Với sự tham gia của đông đảo người dân địa phương cũng như là du khách các vùng lân cận.
Lễ hội được tổ chức với ý nghĩa cầu cho một năm mới mưa thuận gió hòa, mùa màng bội thu.
Đồng thời thể hiện sự quan tâm của chính quyền địa phương trong lĩnh vực nông nghiệp, nông thôn.
Và xây dựng thị xã văn minh đô thị.
Sau màn trống khai hội, lãnh đạo tỉnh Thái Nguyên và thị xã Phổ Yên đã cùng xuống đồng.
Với bà con nhân dân cày những luống đầu tiên của năm mới.
Cũng tại lễ hội, nhiều hoạt động và các hội thi đã được tổ chức như thi cày bừa.
Thi cấy của người dân các thôn xóm, trưng bày giới thiệu sản phẩm các làng nghề chè truyền thống.